Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để cập nhật những thông tin COVID mới nhất và chia sẻ.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lương có ý nghĩa quan trọng đặc biệt. Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang Đồng Văn Thanh ký công văn gửi Thủ tướng Phạm Minh Chính, kiến nghị chỉ đạo các tỉnh thành siết chặt kiểm soát, không để người dân tự ý rời khỏi địa bàn. Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ đón gần 1.000 thai phụ, học sinh, người yếu thế từ các tỉnh phía Nam về quê bằng máy bay, xe lửa.
Quảng Nam cũng đón hơn 200 người dân khó khăn, thai phụ từ thành phố Hồ Chí Minh về bằng chuyến bay miễn phí.
Khu vực chốt cầu Vĩnh Bình, giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, ngoài người dân đi về quê còn có một số lao động tại địa bàn giáp ranh đi qua lại.
Chốt kiểm soát cũng tạo điều kiện cho những người này di chuyển nếu đáp ứng yêu cầu.
Sau khi nới lỏng giãn cách xã hội, người dân thủ đô rục rịch rủ nhau cắm trại, vui chơi, ăn uống dưới chân cầu Vĩnh Tuy, phường Long Biên, quận Long Biên, Hà Nội.
Đặc biệt là vào 2 ngày cuối tuần, hàng nghìn người đổ về đây bất chấp quy định phòng chống dịch COVID.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã đồng ý chủ trương triển khai dịch vụ đón công dân từ các tỉnh phía Nam về quê bằng máy bay với mức kinh phí là 6,5 triệu đồng một người.
Bộ Y tế hướng dẫn việc giám sát, xét nghiệm, cách ly với người dân di chuyển giữa các địa phương dựa trên 4 cấp độ nguy cơ dịch bệnh ở mỗi nơi.
Cục Hàng không có văn bản gửi 19 tỉnh thành phố xin ý kiến mở lại đường bay nội địa thì chỉ có Phú Yên, Điện Biên đồng ý. Hầu hết các tỉnh còn lại đều từ chối.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề cập đến hai nhóm vấn đề lớn là tình hình kinh tế xã hội năm 2021-2022 và một số vấn đề về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tổng Bí thư cho rằng việc Trung ương xem xét cho ý kiến chỉ đạo, hoàn thiện nội dung về quan điểm, chủ trương phòng chống dịch COVID-19 cũng như phát triển kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước, thời điểm thực hiện chính sách cải cách tiền lương có ý nghĩa quan trọng đặc biệt.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, đợt dịch bùng phát lần thứ tư kéo dài từ cuối tháng 4 đến nay, lây lan rất nhanh, rất nguy hiểm, khó kiểm soát. Điều này đã ảnh hưởng tiêu cực đến mọi mặt của đời sống, cướp đi sinh mạng của hàng nghìn người, trong đó có cả cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang, nhân viên y tế và cán bộ nơi tuyến đầu chống dịch.
Tổng Bí thư đề nghị đại biểu thảo luận, đánh giá khách quan, toàn diện tình hình phòng chống dịch bệnh, phát triển kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm, dự báo đến hết năm 2021, nhất là dự báo về tình hình đại dịch COVID-19 trên thế giới và ở nước ta trong thời gian tới.
Ngoài ra, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị đại biểu tham dự hội nghị Trung ương phân tích khả năng hoàn thành mục tiêu, nhiệm vụ đã được dự kiến năm 2021, nhất là việc sớm kiểm soát dịch bệnh, giữ ổn định kinh tế vĩ mô, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế, hỗ trợ người lao động và doanh nghiệp.